Nhân kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, sáng ngày 26 tháng 7.
Lực lượng vũ trang quân khu 4 đã tổ chức sôi nổi các hoạt động dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Thăm hỏi tặng quà tri ân các đối tượng chính sách trên địa bàn quân khu.
Bộ Tư lệnh Quân khu 4 đã tổ chức lễ dâng hoa, thắp hương tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại khu di tích Kim Liên, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Tổ chức thắp hương các anh hùng liệt sĩ tại nghĩa trang liệt sĩ thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Dâng hương tưởng niệm cố Đại tướng Võ Nguyên Giáp tại Quảng Bình.
Tại các điểm đến dâng hoa thắp hương tưởng niệm, thắp nến tri ân.
Lực lượng vũ trang quân khu 4 bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc sự cống hiến hy sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và các anh hùng liệt sĩ vì nền tự do độc lập của Tổ quốc.